Tại tỉnh Yên Bái, Tòa án Nhân dân huyện Mù Cang Chải vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 13 tháng 7 năm 2021, hai bị cáo Vàng A Súa chú xã Púng Luông và Vàng A Sình chú xã Dế Xu Phình lấy trộm.
380 mét dây cáp tổng trị giá gần 30 triệu đồng của Trung tâm Viễn thông miền Tây thuộc Viễn thông Yên Bái.
Mang đi đốt để lấy lõi đồng, bán được 2.400.000 đồng.
Đến ngày 31 tháng 3 năm 2022, hai bị cáo bị công an huyện Mù Cang Chải bắt giữ.
Hai bị cáo khai nhận đã nhiều lần trộm cắp dây cáp của các trạm BTS trên địa bàn huyện để bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Vàng A Súa 8 tháng tù giam, Vàng A Sình 9 tháng tù giam.
Ngoài ra, hai bị cáo phải bồi thường cho Trung tâm Viễn thông miền Tây huyện Mù Cang Chải.